Trong cuộc sống có rất nhiều tấm gương về các thương bệnh binh, họ đã tích cực tham gia các hoạt động xã hội với những việc làm nhân ái và đầy ý nghĩa cho cộng đồng.
Một trong những tấm gương đó là bác sĩ Lê Thành Đô, một thương binh trong cuộc chiến tranh chống Mỹ.
Nhưng khi nghỉ hưu, ông đã mở một công xưởng làm chân giả để giúp đỡ những thương bệnh binh và người khuyết tật.
Mặc dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng bác sĩ thương binh Lê Thành Đô, phố Minh Khai, Hà Nội vẫn dành tất cả thời gian, sức lực của mình để giúp đỡ những người không may mắn trong xã hội.
Ông mở xưởng sản xuất chân tay giả miễn phí, giúp những người thương bệnh binh và người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn thuận tiện hơn trong sinh hoạt, tự tin hòa nhập cộng đồng.
ông mở sưởng sản xuất chân tay giả miễn phí giúp những người không may mắn trong sinh hoạt tự tin hòa nhập cộng đồng
ông mở sưởng sản xuất chân tay giả miễn phí giúp những người không may mắn trong sinh hoạt tự tin hòa nhập cộng đồng
Ông hiểu được những mất mát, khó khăn mà người khác phải chịu đựng khi không được toàn vẹn cơ thể. Ông muốn bù đắp cho họ phần nào những thiệt thòi ấy để họ tự tin hòa nhập với cộng đồng.
Ngay sau khi nghỉ hưu năm 2006, ông quyết định mở xưởng sản xuất chân giả ngay tại ngôi nhà tập thể của mình và lấy tên là Trung tâm Tư vấn và Trợ giúp Dụng cụ Chỉnh hình cho người tàn tật.
Trải qua 14 năm, hơn 600 người khuyết tật đã được bác sĩ Lê Thành Đô trao tặng những bộ phận khiếm khuyết của cơ thể.
Tạo cơ hội cho những người thương bệnh binh, người khuyết tật có cơ hội vận động thuận tiện để phục vụ sinh hoạt cá nhân và hòa nhập với cộng đồng.
Với tình yêu thương chân thành và mong muốn cống hiến, giúp đỡ những người tàn tật trong xã hội, bác sĩ Lê Thành Đô tâm nguyện sẽ gắn bó với công việc này cho đến khi nào đôi chân mình không thể đứng vững được nữa.
Thì sẽ giao lại trung tâm cho đồng nghiệp và học sinh để họ lại tiếp nối hành trình giúp đỡ những người không may mắn.

thì sẽ giao lại trung tâm cho đồng nghiệp và học sinh giúp đỡ những người tàn tật trong xã hội bác sĩ lê thành đô tâm nguyện sẽ giao lại trung tâm cho đồng nghiệp và học sinh
Sau khi trở về với cuộc sống đời thường, ông đã phấn đấu trở thành trưởng khoa kỹ thuật chỉnh hình trường Đại học Lao động Xã hội và đến khi nghỉ hưu lại tiếp tục thực hiện ước mơ giúp đỡ những người khuyết tật. Mở cho bác xem là cháu làm thông tin về về về ông.
Cả cuộc đời đầy ắp những việc làm vì nước, vì cộng đồng, bác sĩ Lê Thành Đô mãi sẽ là tấm gương của một thế hệ vàng trọn tình vẹn nghĩa.